Trước đó, Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đã làm việc với ngài Sofa, Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ Campuchia, tại trụ sở Bộ Nội vụ Campuchia. Tại buổi làm việc với Bệnh viện 199 tại Đà Nẵng về công tác tổ chức cán bộ và định hướng xây dựng phát triển bệnh viện trong giai đoạn tiếp theo, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Bệnh viện cần chủ động xây dựng quy hoạch tổng thể, định hướng phát triển lâu dài.
Tập trung vào việc đổi mới, sáng tạo, phát triển các chuyên khoa được xem là mũi nhọn và tranh thủ chất xám từ nguồn lực xã hội.
Đặc biệt phải chú trọng đến công tác chuyên môn, đề cao y đức của người thầy thuốc công an nhân dân.
Và nâng cao thái độ phục vụ cán bộ chiến sĩ, nhân dân khi đến khám và điều trị.
Tổ công nghệ số cộng đồng có nhiệm vụ là cầu nối của chính quyền địa phương để thông tin tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về công tác chuyển đổi số đến nhân dân.
Trực tiếp hỗ trợ, hướng dẫn người dân sử dụng các ứng dụng công nghệ thông minh, thương mại điện tử, dịch vụ hành chính công, tham gia thực hiện chuyển đổi số trong từng lĩnh vực của đời sống.
Từ đó cùng chính quyền xây dựng chính quyền số, phát triển kinh tế số, xã hội số tại thôn, ấp và khu phố.
Và theo ghi nhận của phóng viên ANTV trong thời điểm này, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, các tổ công nghệ số cộng đồng đang thực sự đem lại hiệu quả, bước đầu lan tỏa chuyển động số đến mọi ngõ ngách của cuộc sống.
Xã Lê Lợi, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, với diện tích hơn 40 km vuông, dân số hơn 7.000 người.
Để đề án 06 được triển khai rộng rãi, mọi người dân đều được tiếp cận và thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Lực lượng công an xã Lê Lợi đã thành lập 7 tổ công tác công nghệ số cộng đồng với mục tiêu hoạt động rất rõ ràng.
Tổ này là hướng dẫn người dân là thực hiện các cái dịch vụ công trực tuyến, đặc biệt là 25 cái dịch vụ công thiết yếu.
Mà đang triển khai ở các ban ngành cũng như trong lực lượng công an.
Qua đó thì cũng tập hợp luôn những cái khó khăn vướng mắc trong quá trình mình triển khai các dịch vụ công trực tuyến.
Trên các thiết bị máy vi tính cũng như là thiết bị điện thoại smartphone thông minh.
Bà Vũ Thị Nga ở thôn Yên Mỹ, xã Lê Lợi gặp khó khăn khi chưa hiểu được các thao tác sử dụng các dịch vụ công trực tuyến.
Tuy nhiên, sau khi được tổ công nghệ số cộng đồng hướng dẫn, bà đã có thể dễ dàng.
Thao tác trên cổng dịch vụ công quốc gia bằng điện thoại thông minh như thế này.
Tuổi chúng tôi cao rồi, về cái sử dụng máy điện thoại này chúng tôi rất là khó khăn.
Không biết mà có tổ công tác xuống thì đã hướng dẫn tôi từng ni từng tí một vào trong cái điện thoại để cài đặt hoặc là gì ra hành chính công.
Chúng tôi rất thấy dễ dàng.
Hiện tại, trên toàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã thành lập được 243 tổ công nghệ số cộng đồng.
Công an thành phố Hạ Long thì ngay những ngày đầu đã thực hiện một cách quyết liệt.
Triển khai đến từng thôn bản, khu phố.
Và thành lập các tổ công tác của đề án cũng như tổ công nghệ số cộng đồng.
Để hướng dẫn người dân thực hiện các thủ tục thiết yếu về dịch vụ công.
Với mục tiêu là tạo thuận lợi nhất cho người dân trong các thủ tục hành chính.
Tổ công nghệ số cộng đồng là lực lượng mang tính huy động sức mạnh toàn dân.

Và là cánh tay nối dài của lực lượng công an.
Trong thực hiện đề án 06, đưa công nghệ số vào mọi ngõ ngách cuộc sống.
Người dân được tiếp cận công nghệ theo cách đơn giản, tự nhiên.
Xuất phát từ nhu cầu và tạo ra giá trị thiết thực.
Vâng, thời điểm này tại tỉnh Quảng Ninh.
Để đảm bảo tiến độ, chất lượng và hiệu quả thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu.
Về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
2030 hay còn được gọi là đề án sáu.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã và đang đẩy mạnh việc triển khai thực hiện đề án.
Với những mục tiêu hướng tới 5 nhóm tiện ích cụ thể.
Tạo sự chuyển biến ngay từ cơ sở và tạo thuận lợi khi người dân, doanh nghiệp.
Thực hiện các dịch vụ công trực tuyến và các giao dịch điện tử.
Người dân sinh sống trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Đều đã được công an thu thập, cập nhật trong hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng công an đang tiến.
Hành cấp mã số tài khoản định danh điện tử cho người dân. Tôi thấy là mỗi căn cước không mà trong đấy nó có đầy đủ luôn như giấy tờ, bằng lái xe, kể cả rút thẻ ngân hàng.
Còn tại một số xã của huyện Đầm Hà.
Cùng với việc mở rộng diện cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử.
Công an huyện đang tiếp tục rà soát, bổ sung, làm sạch dữ liệu.
Quốc gia về dân cư.
Những công dân cung cấp thiếu thông tin hoặc thông tin cá nhân chưa chính xác.
Dẫn đến việc chậm cấp trả căn cước công dân gắn chip tới bổ sung hoàn thiện.
Chung là các cháu ở đây nó làm nó cũng nhiệt tình mà. Tôi.
Cái hiệu quả để cấp cái căn cước công dân tài khoản nhanh.
Điện tử thì chúng tôi xác định là phải huy động toàn bộ cán bộ nhân.

Cán bộ phụ trách các địa bàn.
Và yêu cầu trưởng.
Công an các xã thị trấn.
Với từng cảnh.
để tiếp tục vòng trận
Trách xã giao phụ trách các thôn. Yêu.
Cầu là các đồng chí phải hoàn thành.
Theo tiến độ.
những khung sáu hiệu quả trên địa bàn cũng như góp phần vào việc chuyển đổi số quốc gia
Đến nay, Quảng Ninh đã thực hiện 25 dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân.
Bước đầu có hiệu quả tích cực.
Việc tổ chức kết nối thành công dữ liệu bảo hiểm, dữ liệu mã số thuế cá nhân.
Dữ liệu học sinh, dữ liệu trẻ em, dữ liệu đăng ký sử dụng điện được thực hiện tốt.
Việc triển khai thống nhất kỹ thuật với các bộ, ngành liên quan để kết nối.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Đảm bảo theo đúng lộ trình của đề án 06.
Bản thân chúng tôi là lực lượng quản lý chính thì phải thấu đáo và rõ hơn ai hết.
Những cái nhiệm vụ cần triển khai trong quá trình thực hiện.
Đặc biệt là cái vai trò trong việc duy trì dữ liệu đúng đủ sạch sống.
Làm sạch dữ liệu thường xuyên, việc phối kết hợp với các sở ngành.
Chúng tôi cũng đang thực hiện cái nội dung này và đang đề ra những lộ trình.
Để đẩy mạnh cái hiệu quả cũng như là những cái sản lượng, những cái tiêu chí, những cái sản lượng.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi đề án 06 là mục tiêu được Công an Quảng Ninh đặt ra.
Khẳng định năng lực, trách nhiệm và sự quyết liệt trong từng công việc cụ thể.
Kết quả đó được thể hiện bằng chính những chuyển động số ngay từ cơ sở.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, thúc đẩy thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Và các giao dịch điện tử.